Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 15 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam đã ghi nhận gần 97.000 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi, hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng. Riêng Hà Nội, trưa ngày hôm nay 15 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 27 ca mắc mới, trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng. Như vậy là trong 18 giờ qua, Hà Nội có 35 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 9 ca tại
Cộng đồng. Phát biểu tại lễ phát động phát huy sức mạnh toàn dân tham gia phòng chống dịch COVID-19, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp, các tỉnh xung quanh thành phố có số ca nhiễm mới tăng nhanh những ngày gần đây. Tại Thành phố Hồ Chí Minh thì số ca nhiễm của thành phố vẫn còn cao, công tác tiếp
Điều trị có lúc có nơi chưa đáp ứng kịp. Do đó, việc kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9 như nghị quyết 86 của Chính phủ đặt ra cho thành phố Hồ Chí Minh nhiều thách thức.
Thành phố sẽ ưu tiên tối đa công tác phòng chống dịch, đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Vì vậy sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội thêm một tháng nữa để tập trung khống chế nguồn lây nhiễm.
Đưa số ca nhiễm về mức thấp nhất, đưa số ca bệnh về dưới công suất điều trị của hệ thống y tế.
Để không chế được dịch bệnh, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi cán bộ chiến sĩ, đồng bào thành phố.
Tiếp tục đồng lòng, chung sức, phát huy vai trò to lớn của nhân dân trong phòng chống dịch.
Sau 3 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng chức năng thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xử phạt 686 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Thu nộp ngân sách hơn 1,2 tỷ đồng.
Những trường hợp bị xử phạt chủ yếu ở các lỗi như ra đường không đeo khẩu trang, ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Tụ tập đông người, không chấp hành hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7.
Khi trên địa bàn xuất hiện chùm ca lây nhiễm cộng đồng lớn, số ca nhiễm tăng nhanh.
Đến hết ngày 14 tháng 8, kết thúc cách ly xã hội, chùm lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, để đẩy lùi dịch Covid-19, sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.
Thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ cho đến khi có thông báo mới.
Như vậy, trong đợt COVID-19 bùng phát lần thứ tư này, thành phố Buôn Ma Thuột ghi nhận 69 ca mắc, trong đó có 12 ca đã được xuất viện.
Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay cho biết đã lập biên bản xử phạt 3 trường hợp trong một gia đình.
Vì có hành vi có lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ và vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ba thành viên trong một gia đình gồm Tô Vĩnh Huế, Lê Thị Hương và Tô Thị Quỳnh cùng ngụ tại khu phố 3, phường Tràng Giài.
Tổng mức xử phạt cho ba người là 22 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8, lực lượng phòng chống COVID-19 phường Trảng Dài trong lúc tuần tra địa bàn đã phát hiện ba người nói trên.
Đang bán trái cây tại khu vực gần ngã tư Quang Thắng thuộc khu phố.
Ba phường Trảng Giài. Khi lực lượng yêu cầu kiểm tra giấy tờ để lập biên bản xử phạt hành chính.
Thì cả ba liên tục chửi bới lực lượng kiểm tra. Vụ việc được người dân dùng điện thoại ghi lại bằng clip rồi đưa lên mạng xã hội.
Làn sóng dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư đang diễn biến phức tạp, nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và 16 của chính phủ.
Trong khi người dân cả nước đang đồng lòng cùng cấp ủy chính quyền các cấp chống dịch.
Thì có không ít những tin tức thất thiệt, bịa đặt, giả mạo được tung ra, gây hoang mang, bức xúc dư luận.
Mặc dù nhiều trường hợp đã bị cơ quan chức năng xử lý hành chính, thậm chí là xử lý hình sự.
Song virus tin giả và biến chủng của nó vẫn xuất hiện, lan truyền một cách nhanh chóng.
Từ sáng ngày 12 tháng 8 năm 2021, trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung.
Bí thư thành phố chỉ đạo sẽ không cho người dân di chuyển trong 7 ngày.
Rất nhiều người lo lắng hoang mang trước thông tin này.
Thế nhưng, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Đều khẳng định đây là tin giả mạo, sai sự thật.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp, khẩn trương xác minh.
Và xử lý đối tượng tung tin giả mạo trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tình hình dịch bệnh ngày càng diễn biến phức tạp thì trên không gian mạng.
Thông tin sai lệch, xuyên tạc, xấu độc ngày càng gia tăng cả về mức độ và xu hướng.
Tin giả đang ngày càng trở nên khó lường và tinh vi hơn.
Không chỉ là những thông tin xuyên tạc có tính chất tiêu cực về diễn biến dịch bệnh.
Về tình hình cách ly, phong tỏa, tin giả về vaccine mà còn là những thông tin thổi phồng.
Lợi dụng lòng tin, sự thương cảm của người dân để trục lợi, vận động từ thiện.
Vụ việc bác sĩ Khoa là một ví dụ điển hình.
Nhiều đối tượng đã giả mạo văn bản hoặc là xuyên tạc các chỉ đạo.
Chính sách quy định về phòng chống dịch bệnh cũng như là chính sách hỗ trợ người gặp khó khăn.
Từ đó bình luận thiếu căn cứ.
Quy kết cho thể chế chính trị, bản chất chế độ, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo.
Đảng, nhà nước cũng như là chính quyền.
Nhóm tin giả về các trường hợp cần hỗ trợ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng xấu đã dàn dựng lên thông tin về những trường hợp cần hỗ trợ, giả mạo trang.
Của các cơ quan báo chí, truyền thông, người nổi tiếng, từ đó kêu gọi ủng hộ và đã chiếm đoạt.
Chủ động triển khai từ xa, từ sớm các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội.
Phạm sử dụng công nghệ cao đã phát hiện, chỉ đạo, hướng dẫn.
Trao đổi công an các địa phương, đấu tranh xử lý theo quy định pháp luật.
Và răn đe gần 100 đối tượng đăng tải, phát tán thông tin xấu độc.
Sai sự thật liên quan đến dịch bệnh. Không để tin giả phá hoại nỗ.
Lực phòng chống dịch bệnh của cả hệ thống chính trị.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng, tổ chức giám sát thường trực 24/7.
Và đưa vào áp dụng nhiều giải pháp sáng kiến công nghệ để giám sát thông tin.
Trên không gian mạng.
Từ đó phân loại, xác minh, xử lý.
Chúng tôi đã phân tích, đã kịp thời tham mưu với lãnh đạo bộ, lãnh đạo Đảng.
Nhà nước cũng như là Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh các giải pháp ổn định tình hình trên không gian mạng.
Pháp luật quy định rất cụ thể về hình thức xử lý đối với các hành vi.
Tung tin giả, sai sự thật, tùy theo tính chất, mức độ, hậu quả gây ra.
Có thể bị xử lý hành chính hoặc xử lý hình sự.
Một bộ phận không ít người dùng mạng xã hội vội tin vào thông tin sai lệch.
Mà chia sẻ thì cũng đã góp phần phát tán tin giả, tiếp tay cho tin giả lan truyền.
Vấn đề rất quan trọng và cần thiết hiện nay đó là mỗi người chúng ta.
Phải luôn luôn tỉnh táo, cảnh giác và chúng ta khi thấy những cái thông tin.
Chia sẻ những thông tin liên quan đến các vấn đề nóng, vấn đề thời sự.
Vấn đề đang được nhiều người quan tâm.
vấn đề này là những cái tin mà chúng ta có thể tìm ra những cái tin mà chúng ta có thể tìm ra
Cảm giác nghi ngờ thì chúng ta chưa vội chia sẻ, phát tán ngay.
Mà chúng ta cần phải kiểm chứng để xem độ xác thực của thông tin.
Cùng với 5K trong phòng chống covid mười chín, người dùng mạng xã hội nên thực hiện nghiêm 5K.
Trong phòng chống tin giả, không tin ngay, không vội bấm thích, không cổ suý, bình luận.
Không kích động, không chia sẻ. Và hơn hết, ý thức, trách nhiệm, sự tỉnh táo của mỗi người.
Sẽ là vaccine hữu hiệu nhất trong phòng chống biến chủng virus tin giả lúc này. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, sáng nay.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Đỗ Hữu Toàn, 31 tuổi, ngụ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó tiến hành kiểm tra Đỗ Hữu Toàn và Nguyễn Thị Cẩm Trí cùng đi xe máy lưu thông từ hướng thành phố Đồng Xoài.
Đi thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an phát hiện trên xe có 3 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và hàng trăm viên nén màu xanh nghi là ma túy được ngụy trang đặt trong bịch cà phê.
Chỉ vì một đối tượng trong nhóm bị nhìn đều khi đang bốc đầu xe ngoài đường.
Mới đây một nhóm đối tượng gồm 19 thanh niên đã mang theo nhiều vũ khí để gây chiến tại.
Sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội. Rất may vụ việc đã được lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội kịp thời ngăn chặn.
Nhóm thanh niên này mới chỉ từ 15 đến 20 tuổi, mang theo dao phóng lợn, bom xăng.
Di chuyển bằng xe máy với tốc độ cao qua nhiều tuyến phố để thị uy trước khi đến điểm hẹn giao chiến.
Tuy nhiên, thấy không cân sức, nhóm thanh niên còn lại đã bỏ chạy. Nhóm còn lại không tìm được đối thủ.
Giao chiến nên đã đuổi đánh cả những người đi đường dù không hề có mâu thuẫn gì.
Hiện 15 đối tượng đã bị tạm giữ tại công an quận Bắc Tử Liêm.
Bốn đối tượng còn lại đang bị lực lượng cảnh sát hình sự truy bắt.
Cũng vẫn là tình trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Một vụ việc khác xảy ra ở Quảng Ngãi cũng vừa được công an thành phố Quảng Ngãi kịp thời phát hiện xử lý.
Tám đối tượng đã bị khởi tố hình sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm minh của cơ quan chức năng, phụ huynh và người thân.
Cần phải có biện pháp giáo dục, răn đe con em mình chặt chẽ hơn nữa.
Đối tượng này đã bị công an tp Quảng Ngãi khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 4 năm 2021, anh Đinh Quang Huy.
Sinh năm 2005, trú tại xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh.
Đang chụp hình thuộc khu vực dự án Ancora thuộc xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Thì Nguyễn Phúc Trường sinh năm 2004, trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Lôi kéo 15 đồng bọn có trang bị hung khí nóng đến chém Huy nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nguyên nhân là trước đó Huy và Trường có mâu thuẫn với nhau.
Xe xong rồi cái nhỏ cái một đốm Dương Quốc Huy chỉ là một đốm đi trong Dương Quốc Huy chỉ Dương Quốc Huy là nhỏ bay chạy vô chiếm đầu tiên.
Vào cánh tay và Đôn chém ngang vào nguy hiểm, Tân chém vào mông và chân.
Hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Đang nói việc lôi kéo đồng bọn đi gây án.
Trường còn lôi kéo các em ruột của mình ở tuổi vị thành niên sa ngã vào con đường phạm tội.
Qua vụ án cho thấy, một số phụ huynh còn buông lỏng trong việc quản lý, giáo dục con em của mình.

Thời gian qua.
Công an tp Quảng Ngãi và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã chủ động nắm tình hình.
Ngăn chặn trên hàng chục nhóm thanh thiếu niên mang hung khí nóng đi gây án và đua xe trái phép.
Hầu hết nguyên nhân của các vụ án đều có mâu thuẫn nhỏ giữa một số cá nhân.
Nhưng với cách sống buông thả, đua đòi, muốn thể hiện bản lĩnh cá nhân.
Nên nhiều thanh thiếu niên đã bị lôi kéo dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Tuổi trẻ nông nổi, thiếu suy nghĩ, thích thể hiện.
Thanh thiếu niên mà vi phạm pháp luật thì thứ nhất là một số thanh niên là cái việc quản lý của gia đình.
Cái thứ hai nữa là cái mặt trái của xã hội tác động vào cái ý thức của thanh niên bây giờ.
Thường đua đòi và tập làm người lớn và tập thể hiện cái tính cách cá nhân của mình.
Muốn thể hiện để cho người khác thấy rằng là mình đây là có vẻ là đàn anh đàn chị.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã xử lý rất là nhiều đối tượng từ qua quá trình trinh sát rồi qua quá trình quản lý đối tượng.
Ngoài các biện pháp ngăn chặn xử lý của lực lượng chức năng, đòi hỏi mỗi phụ huynh hoặc người thân.
Cần có biện pháp quản lý, giáo dục con em của mình chặt chẽ hơn nữa.
Việc quan tâm nhắc nhở giáo dục phải thực hiện thường xuyên liên tục.
Có như vậy mới hạn chế tối đa việc con em của mình vi phạm pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thăng Linh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Hải Nam.
Phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Thái Bình.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quan Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.